Tiếp tục chuyến làm việc tại tỉnh Kon Tum, chiều nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn công tác của Chính phủ đã làm việc với lãnh đạo chủ chốt của tỉnh Kon Tum về tình hình phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng, an ninh 8 tháng đầu năm và những tháng còn lại của năm 2000.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc biểu dương những nỗ lực của tỉnh Kon Tum trong triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng và nghị quyết Đại hội 15 Đảng bộ tỉnh.
Thủ tướng nhấn mạnh Kon Tum đã chú trọng làm tốt công tác quan hệ quốc tế với các nước láng giềng như Lào, Campuchia, quan tâm giải quyết tốt vấn đề dân tộc, có hướng phát triển đúng đắn đối với cây sâm Ngọc Linh.
Thủ tướng cũng chỉ rõ bên cạnh những kết quả đạt được trong phát triển kinh tế xã hội, tỉnh Kon Tum vẫn còn một số hạn chế như thu nhập bình quân đầu người thấp, việc xây dựng thương hiệu cho các sản phẩm trên thị trường còn ít, phát triển doanh nghiệp còn gặp nhiều khó khăn, chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh và chỉ số quản trị hành chính công chậm được cải thiện.
Thủ tướng đề nghị tỉnh Kon Tum tiếp tục nỗ lực tìm kiếm các nguồn lực để đầu tư phát triển, chú trọng phát triển dược liệu, nhất là sâm Ngọc Linh.
Thủ tướng ghi nhận các kiến nghị của tỉnh Con Tum để xem xét giải quyết trong thời gian tới.
Trước đó trong buổi sáng và đầu giờ chiều nay, mùng 5 tháng 9, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn công tác đã dự lễ khai giảng năm học mới tại trường dân tộc nội trú huyện Tumorong, dự lễ cắt băng khánh thành Trung tâm Quốc gia nghiên cứu và phát triển sâm Ngọc Linh tại huyện Đắk Tô.